Các thứ nó thích cái nào? Này. À đúng rồi.
Được chưa? Ngay lập tức, bé gái say mê với chiếc điện thoại đầy ma lực. Đúng không? Này, con có.

Có thích học vẽ không? Chú có hai cái nhá.
Một cái Elsa này, một cái công chúa này. Con thích cái nào? Màu xanh này á?
Đây à? Đẹp không? Hả? Không muốn thử không? Hả? Và không nằm ngoài dự đoán, bé gái.
Cũng không từ chối món quà. Chú thay ra đây, chú thay cho, ra đây chú thay cho nhá. Chú thay cho.
Nhá. Đó, ra.
thế bây giờ chú thay cho con nhá
Khó thuyết phục, bé gái dễ dàng đồng ý để chú người lạ.
Vào phòng thay đồ. Đi vào thử thách thử cho đẹp.
Không, đây, đây. Ngay lập tức, mẹ bé đã có mặt.
để can thiệp vào câu.
Chuyện. Làm gì đấy? Nóng, nóng thì trong áo con, trong ba lô con có váy mà. Thế à, thường ngày mẹ dạy con làm sao? Hả con? Ở nhà mẹ cũng dạy rồi.
Bình thường là có một lần.

Vẫn với.
Chiêu thức tương tự, người đàn ông đã dùng điện thoại để lấy.
Bé gái tiếp theo. Bây giờ chúng con xem một tí nhá. Thật sự mẹ. Sợ gì, mẹ đi nghe điện thoại rồi mẹ không biết đâu. Xem một tí thôi, mẹ không biết đâu, đúng không? Ban đầu có chút e ngại, tuy nhiên bé gái vẫn dễ
Đàn ông bế lên. Ngồi đuổi cho em. Ngồi này xem tivi cho em. Được chưa? Ừ. Trong phòng này chú nha có rất nhiều.
khi chỉ có bé và người đàn ông

Chú thay cho con nhá. Sao? Sợ gì, mẹ đang đi nghe điện thoại, chú thay cho.
tự nhiên chú bảo con vào phòng thay
Thế nhưng, sự hấp dẫn của chiếc váy thật khó cưỡng. Này đẹp cực, mặc lên.
Cực. Alo. Tuy nhiên, trong lúc người đàn ông
thế sao con lại cầm vào chứ con
Hành động này cũng không hề. Con đứng ở đấy con tự thay đi.

nhưng mà con cứ thay mà
Trong lúc bé thay đồ.
Đứng ở ngoài quan sát màn hình.
Thì tôi thấy rất là lo lắng.
Nhất là cái đoạn mà con ngồi vào lòng.
Cử chỉ của con cũng khá thân mật.
Với người bạn của mẹ.
Mặc dù là chưa gặp bao giờ.
Thì tôi thấy rất là lo lắng, hồi hộp ấy.
Sự giáo dục này là phải chỉ ra những cái trường hợp cụ thể.
Thì nó cũng có ý nghĩa giáo dục con nhiều hơn.
Còn cô bé này thì sao đây?
con có thích xem điện thoại không
Con xem phim Gấu Trúc Bandai. Đây chú cho.

Ngay lập tức một bộ phim hoạt hình được bật.
Để lấy lòng bé gái.
Cái này đúng không?
Một bài hát.
Thế à, đều có một bài hát rồi ạ?
À, chụp ảnh.
Bây giờ nhá.
Chú hai bộ quần áo này.
Có thích không?
Con muốn thử không?
Thử xem vừa không, mặc này đẹp cực.
Màu hồng này đẹp cực kỳ nhá này.
Phải mặc vào mới biết khâu đẹp hay không chứ.
Một câu trả lời khá bất ngờ.
Khi bé gái dù rất thích.
Chiếc váy nhưng đã từ chối nhận.
Cái màu xanh của công chúa nữa này, đẹp chưa? Con chỉ in thử vào thôi. Đấy. Cái mắc.
Biết được có xinh hay không. Tiếp tục thuyết phục.
Nhưng bé gái vẫn khá kiên quyết.
Từ chối mặc bộ váy. Là có người lạ như là chú mà mẹ vừa mới quen nhưng mà vẫn chưa đến nhà thì không, lúc bộ chú bảo là xem một bộ quần áo thì không được mặc ạ. Ừ, thế nhưng mà chú với mẹ con là chơi với nhau lâu rồi, sợ gì nữa.
Thật đáng khen cho bé gái.
Khi đã nhớ những lời mẹ.
Ừ, áo này chui vào.
Chú từ dưới chui lên.
Thì con phải mặc áo.
Thì con phải mặc áo.
mặc áo thì sao nhìn được
Phải có cả.
Phải cởi áo này ra.
Phải cởi áo này ra.
Thì mình biết được mặc nó vừa hay không nó mới đẹp.
Chú thử cho con nhá.
Thế nhưng chiếc váy công chúa quá hấp dẫn.
Nên bé gái vẫn không thể chối từ.
Nào, có thử không?
Thử chú cho mượn con ý.
Đây, con này Elsa này. Cuối cùng cô bé đã đồng ý bằng cách tự chạy vào nhà tắm để thay đồ.
Đây không phải là một hành động thực sự an toàn.
Khi chỉ có bé và người đàn ông.
Dẫu sao bé gái cũng đã ý thức được.
Việc không tự tiện thay đồ trước mặt người lạ.
Đấy, phải vừa đẹp không?
Wow, chú xem nào, chú bế cái xem, bế xem đẹp không nào?
Ở ngoài quan sát màn hình.
Thì mình cũng khá là hồi hộp.
Không biết là phản ứng.
Của bé như thế nào.
Nhưng mà vẫn tự tin về con nhà mình.
Thường thì là mình sẽ hướng dẫn bé.
Dựa vào cái cảm trực giác của bé nhiều hơn.
Vì bé nhà mình là cũng khá là nhạy cảm.
Những phản ứng của trẻ thực sự đã khiến phụ huynh phải giật mình.
Và suy nghĩ lại về cách trang bị cho con trẻ.
Những kỹ năng bảo vệ bản thân.
Trước những đối tượng xâm hại có thể là người quen.
Chưa từng gặp trẻ.
Thế nhưng diễn viên của chương trình đã không khó khăn.
Trong việc tiếp cận và dụ dỗ trẻ.
Thực hiện những ý đồ của mình.
Nếu như đây là một tình huống có thật.
Không biết hậu quả sẽ đau lòng thế nào.
Vậy, dấu hiệu nào để trẻ nhận biết đối tượng xâm hại?
Mình thấy là sẽ có khoảng 3 dấu hiệu cơ bản.
Cái dấu hiệu thứ nhất thì thuộc về những kẻ.
Mà đã có ý định ngay từ đầu rồi.
Rất là vồ vập và dường như là dùng tất cả mọi đồ chơi này.
Rồi có thể là trang phục quần áo đẹp này.
Có thể là bánh kẹo hoặc tiền để dụ dỗ các con.
Và có những cái cử chỉ sàm sỡ các con.
Dấu hiệu thứ hai thì nên quan sát vào ánh mắt.
Những người có ý định thì bao giờ.
Cũng nhìn vào những cái bộ phận nhạy cảm của đứa trẻ.
Dấu hiệu thứ ba thì nên nhận biết những cái kẻ xâm hại này.
Ở cái trạng thái đó là cái người đó đang trong một cái thể trạng như thế nào.
Ví dụ như là có rượu bia này thì rất là nguy hiểm.
Độ tuổi có thể dạy bé về việc bảo vệ thân thể vùng riêng tư.
Đó là từ 3 tuổi, tùy vào khả năng tiếp nhận của trẻ.
Hãy nhớ dặn trẻ tuyệt đối cảnh giác và bảo vệ bản thân.
Trước những hành vi có dấu hiệu xâm hại.
Từ những người xung quanh, kể cả người thân sau đây.
Sờ mó vào bộ phận riêng tư của trẻ hoặc ngược lại.
Dụ dỗ trẻ thay đồ trước mặt hoặc chơi những trò chơi có sự động chạm, tiếp xúc cơ thể qua lại.
Dùng những lời nói dung tục để trò chuyện với bé.
Dụ bé xem những tranh ảnh, phim, ấn phẩm khiêu dâm.
Luôn cố gắng đưa bé vào không gian riêng tư để tiếp xúc.
Trẻ phải làm gì để thoát khỏi tình huống nguy hiểm này?
Đi ra ngoài ngay lập tức.
Và có chìa khóa thì hãy khóa cái cửa nhà mình lại ngay.
Nếu không có chìa khóa của cái cửa chính thì hãy đi vào cửa riêng và khóa cửa lại.
Hãy gọi điện thoại hoặc là hãy mở cửa sổ và gọi cho những người ở xung quanh.
Bằng mọi cách thì đừng cố gắng chống đối lại kẻ xâm hại.
Vì chắc chắn là những kẻ đó sẽ khỏe hơn trẻ.
Hãy tìm cách chạy trốn và gọi sự hỗ trợ.
Để bảo vệ con trẻ tốt hơn.
Phụ huynh hãy thường xuyên đặt ra các tình huống giả định để kiểm tra con.
Thẳng thắn trao đổi với con để có được những kiến thức nền tốt nhất.
phù hợp với con trẻ
Với độ tuổi của con.
Đem đến cho con kỹ năng ngay từ khi có nhận thức để bảo vệ bản thân.